Trong bối cảnh hậu đại dịch COVID-19, ngành du lịch của nước ta vẫn đang gặp rất nhiều khó khăn.
Bên cạnh những chủ trương, những chính sách của Tổng cục Du lịch.
Các doanh nghiệp cũng thực hiện nhiều giải pháp để kích cầu du lịch, đặt tiêu chí an toàn lên hàng đầu.
Các doanh nghiệp không ngừng nỗ lực để tạo sự yên tâm cho du khách.
Theo Tổng cục Du lịch, việc đầu tiên cần làm là khiến người dân hiểu đây là thời điểm tốt và an toàn để đi du lịch.
Việc thứ hai, phải làm mới sản phẩm bằng nhiều cách.
Làm mới hoàn toàn, làm mới các gói cũ, liên kết các công ty lữ hành, liên kết các doanh nghiệp với nhau tạo ra các gói ưu đãi lớn.
Trong tình hình mới cần thay đổi tư duy và cách tiếp cận khách hàng, tìm hiểu hệ thống tự động, sử dụng trí tuệ nhân tạo, tiếp cận công nghệ mới để phát triển.
Doanh nghiệp nên chuyển đổi số để khắc phục nhanh hậu quả dịch bệnh để lại.

trong tình hình mới cần thay đổi tư duy và cách tiếp cận khách hàng tìm hiểu hệ thống tự động sử dụng trí tuệ nhân tạo tiếp cận công nghệ mới để phát triển